Chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước trong công tác phòng ngừa các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy đã được các ngành, các cấp quan tâm thực hiện.
Tuy nhiên, một bộ phận quần chúng nhân dân nhận thức còn hạn chế.
Nhẹ dạ cả tin, hám lợi, mất cảnh giác.
Dễ trở thành con mồi để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Để các con mồi lợi dụng thực hiện hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.